Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78 đã nhất trí thông qua nghị quyết phản đối việc Mỹ áp đặt lệnh bao vây và cấm vận về kinh tế và thương mại chống Cuba.
Nghị quyết được thông qua với số phiếu ủng hộ áp đảo là 187 phiếu, một phiếu trắng của Ukraine và hai phiếu chống của Mỹ và Israel.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại trước những ảnh hưởng tiêu cực từ lệnh cấm vận mà Mỹ đã áp đặt từ năm 1960 đối với Cuba.
Đồng thời một lần nữa kêu gọi tất cả các nước không ban hành và áp dụng các biện pháp bao vây cấm vận như vậy.
Phù hợp với nghĩa vụ của các nước theo Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Phát biểu tại phiên toàn thể, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba tuyên bố lệnh bao vây cấm vận của Mỹ đã vi phạm các quyền của người dân Cuba.
Cũng như vi phạm mọi quy định thông lệ luật pháp quốc tế và luật thương mại quốc tế.
Trong khi đó, thì phía Mỹ phản đối nghị quyết của Đại hội đồng và ủng hộ người dân Cuba theo đuổi một tương lai có sự tôn trọng nhân quyền và các quyền tự do cơ bản.